thưa quý vị và các bạn ngày mười bốn tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã bỏ phiếu tán thành việc lấy ngày 1 tháng 10 hàng năm làm ngày quốc tế người cao tuổi.
Ngày Quốc tế Người cao tuổi viết tắt là IDOP là một ngày hành động quốc tế do Liên Hợp Quốc đặt ra.
Nhằm tuyên truyền cổ động cho việc chăm sóc, bảo vệ các người cao tuổi trong mọi nước thành viên vào ngày 1 tháng 10 hàng năm.
Ngày quốc tế người cao tuổi đầu tiên được tiến hành vào ngày 1 tháng 10 năm 1900.
Liên Hợp Quốc đã sớm chú ý tới các vấn đề liên quan đến người cao tuổi.
Và thấy cần thiết phải ra soát về hiệu lực và tính khả thi triển khai thực hiện chương trình hành động quốc tế dài hạn về người cao tuổi.
Phát động năm quốc tế người cao tuổi 1900.
Bằng việc đề ra Ngày Quốc tế người cao tuổi, Liên Hợp Quốc mong muốn cộng đồng nhận thức rõ hơn thực tế về người cao tuổi.
Thấy rõ khả năng to lớn của người cao tuổi đóng góp vào sự phát triển của cộng đồng xã hội.
Đồng thời cũng lưu ý cộng đồng trên toàn thế giới về hiện tượng.
Đó là sự già hóa dân số trong tương lai không xa.
Về nội dung Ngày Quốc tế Người cao tuổi, thông báo của Liên Hợp Quốc ghi rõ: Nội dung và lĩnh vực hoạt động nhân Ngày Quốc tế Người cao tuổi tùy theo điều kiện của mỗi quốc gia có thể đề cập đến các lĩnh vực cụ thể là.
Sự cống hiến của người cao tuổi trong khoa học, văn học, nghệ thuật, thể thao và phát triển xã hội.
Những hoạt động hữu ích trong phạm vi gia đình, cộng đồng, học đường và thương mại.
Bên cạnh việc biểu dương những đóng góp trong nhiều lĩnh vực đối với cộng đồng.
Cũng cần đề cập đến nghĩa vụ của xã hội, cộng đồng đối với người cao tuổi, nhất là những người đang gặp khó.
Từ khi Liên Hợp Quốc lấy ngày 1 tháng 10 là ngày quốc tế người cao tuổi.
Việt Nam là một trong số những nước đã hưởng ứng ngay từ những ngày đầu.
Đảng, Nhà nước và toàn xã hội đã quan tâm đến Ngày Quốc tế Người cao tuổi mùng 1 tháng 10 hàng năm bằng những việc làm thiết thực.
Ngày 25 tháng 4 năm 2015, Chính phủ đã ban hành quyết định số 5.
Lấy tháng 10 hàng năm là tháng hành động vì người cao tuổi Việt Nam.
Chính phủ thành lập Ủy ban Quốc gia vì người cao tuổi Việt Nam.
Hội Người cao tuổi Việt Nam thành lập Ban chỉ đạo tháng hành động để tham mưu.
Phối hợp và triển khai các nội dung hoạt động luôn được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp.
Hệ thống y tế cơ sở ở nước ta đã và đang tiếp tục được đẩy mạnh.
Phát triển theo hướng không chỉ để phòng bệnh, chăm sóc sức khỏe ban đầu mà còn chăm sóc người cao tuổi. Tập.
Bệnh mãn tính.
Để mà người cao tuổi được chăm sóc thật là tốt thì việc phát triển y tế cơ sở là cực kỳ quan trọng.
Đây là cái đơn vị y tế ở gần dân nhất, mà dễ tiếp cận nhất và chăm sóc được các bệnh mãn tính liên quan đến người cao tuổi với giá thành rẻ nhất.
Trong thời gian tới thì chúng ta sẽ đẩy mạnh vấn đề phát triển y tế cơ sở, quản lý các bệnh mãn tính.
Đặc biệt là người lớn tuổi, ngay tại cộng đồng, ngay tại cơ sở.
Thì như vậy thì cái sức khỏe của người cao tuổi.
Cũng như là tuổi thọ của người cao tuổi sẽ còn tốt hơn nữa.
Năm 2020, Ủy ban Quốc gia về người cao tuổi Việt Nam phát động tháng hành động vì người cao tuổi Việt Nam với chủ đề.
Chăm sóc và phát huy vai trò người cao tuổi nhằm tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức của các cấp ủy Đảng.
Chính quyền, các ngành, đoàn thể, gia đình, xã hội và người cao tuổi về mục đích, ý nghĩa của tháng hành động.
Đẩy mạnh công tác chăm sóc và phát huy vai trò.